Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, sáng nay ngày 22 tháng 12.
Sau khi đi vào khu vực phía nam Côn Đảo, bão số 15 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão Tembin di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Tốc độ di chuyển nhanh 20 km trên giờ. Đến 7 giờ ngày 23 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 7.
Độ Vĩ Bắc, 120,6 độ Kinh Đông, cách đảo Palawan, Philippines khoảng 330 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, tức 90 đến 100 km một giờ, giật cấp 13.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão Tembin di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, tốc độ di chuyển nhanh 20 đến 25 km một giờ.
Và có khả năng mạnh lên. Đến 7 giờ ngày 24 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng

Thuộc quần đảo Trường Sa, khoảng 440 km về phía đông. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10.
Cấp 11, 90 đến 115 km một giờ, giật cấp 14.
Tiếp theo là tin áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông suy yếu từ cơn bão số 15 Kai Tak.
Vào hồi 7 giờ, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 6 độ Vĩ Bắc, 106 độ Kinh Đông.
Cách Côn Đảo khoảng 290 km về phía nam tây nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 km và suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Đến 7 giờ ngày 23 tháng 12, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 5 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông trên khu vực phía bắc Malaysia.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
km một giờ.
Vùng biển phía Tây khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển phía Tây Nam quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông, gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Vùng nguy hiểm trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên, từ vĩ tuyến 4 đến 7 độ Vĩ Bắc.
Từ kinh tuyến 102 đến 107 độ kinh đông, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.